Cậu bé nhanh chóng làm theo. Chỉ một lúc sau, trên bàn em đầy đủ bảng, sách, hộp phấn.
Cũng tại lớp 1H, những học sinh khác đều hào hứng khi được cô giáo dành hẳn một tiết đầu để làm quen, xếp chỗ, hướng dẫn xếp đồ dùng học tập.
Con vui lắm, con được xếp sách rất đẹp, Nguyễn Hà Phương nói.
Ông Nguyễn Xuân Quế, chuyên viên phòng giáo dục và đào tạo huyện Đan Phượng cho biết.
Để đón học sinh đến trường ngày hôm nay, Sở Giáo dục yêu cầu toàn bộ trường học có kế hoạch kịch bản đầy đủ.
Từ các biện pháp phòng dịch đến việc xử lý khi có F0 trong trường.
Kiểm tra tại trường tiểu học Đan Phượng, ông Quế yên tâm vì học sinh đến đông, phụ huynh ủng hộ.
Tại trường tiểu học Hải Bối, huyện Đông Anh, hơn 2.200 học sinh được chia thành hai buổi, sáng các khối 3, 4, 5, chiều khối 1,
7 giờ 15 phút, trời lạnh và mưa nhẹ, đa số các em được bố mẹ đưa đến trường.
Một số em đến muộn được giáo viên hướng dẫn tìm đến vị trí của lớp mình.
Học sinh được kiểm tra nhiệt độ tại lớp.
Thay vì ở cổng trường, tránh ách tắc.
Theo đánh giá ban đầu của nhà trường, số học sinh trở lại khá đông đủ.
Có mặt từ sáng sớm, thầy Nguyễn Mậu Chiến, hiệu trưởng trường tiểu học Hải Bối cho biết.
Công tác chuẩn bị đón học sinh được tiến hành ngay từ trong Tết.
Ngay sau khi rà soát, đến ngày 10 tháng 2, trường ghi nhận 21 học sinh F0.
Những em này và một số em diện F1 được cho ở nhà, học trực tuyến và sẽ trở lại trường sau khi âm tính.
Thầy Chiến bày tỏ sự vui mừng.
Vì quá lâu rồi mới được thấy sân trường đông vui như vậy.
Tại huyện Ba Vì, học sinh lớp 1 đến lớp 6 sẽ không đến trường từ ngày 10 tháng 2 theo lịch chung của thành phố.
mà lùi lại 4 ngày đến ngày 14 tháng 2.
Đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện cho biết, quyết định này được cân nhắc kỹ dựa theo tình hình dịch bệnh.
Ngày 8 tháng 2, số ca nhiễm nCoV tại Ba Vì là 115 ca và có thể cao hơn trong một vài ngày tới.
Sau đó căn cứ vào tình hình dịch bệnh và kết quả học trực tiếp của các khối lớp, thành phố sẽ cho trẻ mầm non đi học.
Tiến sĩ bác sĩ Vũ Tùng Sơn, Phó chủ nhiệm khoa dịch tễ, Học viện Quân y cho rằng.
Cả nước đã bước vào giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Vì vậy, việc để học sinh các cấp mầm non, tiểu học, trung học phổ thông đến trường là việc cần thiết.
Cho sự phát triển về trí tuệ, thể chất và tinh thần của các em.
Khi học sinh trở lại trường.
Việc phát hiện F0 là điều khó tránh khỏi.
Theo tiến sĩ bác sĩ Vũ Tùng Sơn, công tác phòng chống dịch COVID-19 với nhà trường vẫn là giám sát học sinh.
Cụ thể, nhà trường chủ động phát hiện các ca có triệu chứng ho, sốt, khó thở và test nhanh.
Nếu một lớp xuất hiện ca dương tính với SARS-CoV-2.
Chỉ yêu cầu lớp đó nghỉ học thay vì để tất cả các lớp nghỉ.
Các lớp khác vẫn hoạt động dạy và học bình thường.
Giáo viên chủ nhiệm từng lớp nên lập nhóm chat với phụ huynh.
Để theo dõi tình hình sức khỏe học sinh.
Nhà trường phải bố trí phòng thông thoáng, mở cửa sổ, phòng có quạt.
Nên phân loại rác, để thùng rác bỏ khẩu trang ra riêng.
Nhằm tránh lây nhiễm cho học sinh, giáo viên và người làm công tác vệ sinh.
Đặc biệt, học sinh, giáo viên phải tuân thủ các biện pháp 5K.
Học sinh khi trở lại trường phải mang khẩu trang.
Mỗi em nên có thêm khẩu trang y tế để dự phòng.
Học sinh cũng nên chuẩn bị sẵn bình nước uống riêng, không sử dụng chung để hạn chế lây nhiễm.
Trước khi xuất hiện dịch COVID-19.
Nhiều trường đã chuẩn bị bình nước cá nhân cho từng học sinh.
Để đảm bảo vệ sinh, phòng tránh các bệnh truyền nhiễm khác.
Hiện tại dịch bệnh bùng phát, việc sử dụng bình nước riêng, cốc riêng, khăn mặt càng nên khuyến khích.
Tiến sĩ bác sĩ Vũ Tùng Sơn cho biết.
Giáo viên nên hướng dẫn các em tránh tụ tập, giữ khoảng cách với các bạn.
Tại mỗi lớp nên bố trí bình sát khuẩn.
Ngoài ra các em cũng nên có thêm chai sát trùng khử khuẩn riêng.
Học sinh được hướng dẫn cân nhắc nhớ rửa tay, sát khuẩn tay trước khi đến trường, khi về nhà và ngay khi cần thiết.
Về việc đo nhiệt độ cho học sinh, theo tiến sĩ bác sĩ Tùng Sơn.
Trước khi trẻ đi học, phụ huynh dùng nhiệt kế đo thân nhiệt cho các em.
Nếu thấy sốt nên cho con ở nhà để theo dõi xử lý.
Trong quá trình học, học sinh nào có triệu chứng mệt mỏi, ho sốt.
Cần báo ngay cho giáo viên, người quản lý để được xử lý, theo dõi.
Tiến sĩ bác sĩ Sơn nhấn mạnh.
Về chế độ.
Dinh dưỡng, học sinh nên theo chế độ dinh dưỡng đã được các trường thiết kế.
Theo hoạt động hàng ngày.
Chế độ đó đảm bảo nhu cầu dinh dưỡng cho trẻ.
Điều quan trọng nhất vẫn là thực hiện 5K.
Tiến sĩ bác sĩ Tùng Sơn chia sẻ.
Ngoài ra, bác sĩ Sơn nói thêm.
Việc tiếp xúc gần với F0 trên 15 phút cũng được xem là nguy cơ.
Vì vậy, việc chia buổi học, không bán trú, không có ý nghĩa về phòng chống dịch.
Hãy để trẻ được học theo lịch bình thường.
Nếu có ca nhiễm, xử lý theo quy định.
Đồng quan điểm trên.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng, khi học sinh có tiền sử tiếp xúc với F0 hoặc nghi ngờ tiếp xúc với F0, học sinh có triệu chứng sốt, ho, khó thở, mất khứu giác hoặc triệu chứng nghi nhiễm COVID-19 khác nên được xét nghiệm. Đồng thời, nhà trường tăng cường các biện pháp giám sát, phối hợp tốt giữa nhà trường, gia đình và cơ quan y tế trong việc.
Phát hiện các trường hợp nghi ngờ. Ví dụ nếu ở nhà, con bị sốt ho, phụ huynh phải báo ngay cho nhà trường, cơ quan y tế hoặc gia đình đã có trường hợp F0.
Cần cho các cháu nghỉ học, sau đó thông báo cho nhà trường và y tế để điều tra dịch tễ.
Phó giáo sư Phu cũng khuyến cáo nhà trường cần tăng cường các biện pháp dự phòng.
đã được Bộ Giáo dục và Bộ Y tế hướng dẫn.
Như cho học sinh đeo khẩu trang, khử khuẩn lớp học, hạn chế trẻ tiếp xúc giữa các lớp với nhau.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 đang và sẽ còn những diễn biến hết sức phức tạp. Quý vị đừng quên bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình cũng như cộng đồng bằng cách thực hiện đúng chỉ thị 5K của Bộ Y tế. Và đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.